Thưa quý vị, Bắc Bộ đang trong giai đoạn nắng ấm và tăng nhiệt.
Nhiệt độ cao nhất sẽ là vào buổi trưa và chúng ta sẽ không còn cảm giác lạnh nữa.
Tuy nhiên thì nếu di chuyển vào tối muộn và sáng sớm thì quý vị vẫn cần những chiếc áo khoác mỏng nhẹ.
Và sở dĩ có hiện tượng thời tiết nắng ấm giữa mùa xuân ở miền Bắc.
Là vì trong khoảng 5 ngày tới sẽ không có đợt không khí lạnh nào.
Vâng, khu vực Nam Bộ thì hiện đang nóng nhất cả nước và tại đây rất dễ xảy ra say nắng, say nóng.
Khi hoạt động ở ngoài trời trong khoảng thời gian bắt đầu từ 12 giờ trưa cho tới 2 giờ chiều.
Quý vị nên hạn chế ở ngoài trời trong khoảng thời gian này.
Và nếu như ở ngoài trời thì cần phải mặc đồ chống nắng và uống thật nhiều nước.
Hình thái thời tiết này ở Nam Bộ sẽ còn kéo dài trong khoảng một tuần nữa.
Còn đối với khu vực ở Trung Bộ và Tây Nguyên thì trời nắng nhưng mà nhờ lợi thế địa hình mà chưa xảy ra nóng.
Và thời tiết thì vẫn khá dễ chịu khi mà người dân đi du xuân và vãn cảnh trong dịp đầu năm mới.